Hiện nay trên các tuyến đường ở Hà Nội xuất hiện rất nhiều ngôi nhà siêu mỏng, siêu méo với nhiều hình thù khác nhau, gây mất mỹ quan đô thị.
Tình trạng này đã tái diễn nhiều năm nhưng đến nay vẫn chưa có chế tài xử lý triệt đề.
Cứ mỗi khi có đường mới hay mở rộng đường đô thị thì rất nhanh sau đó những ngôi nhà siêu mỏng siêu méo lại mọc lên, bất chấp những cảnh báo hay xử phạt của cơ quan chức năng.
Theo ghi nhận của phóng viên thời sự ngay trong buổi chiều hôm qua tại đường Phạm Văn Đồng, thuộc địa phận hai phường Cổ Nhuế 1 và Cổ Nhuế 2 tại quận Bắc Từ Liêm.
Nhiều công trình nhà ở có hình dáng kỳ lạ vẫn tiếp tục được xây lên tại đây.
Nhiều ngôi nhà có chiều sâu vỏn vẹn hơn chục găng tay như thế này cũng đã được xây dựng xong chờ đi vào hoạt động.
Những ngôi nhà này hầu hết được xây dựng lên từ phần diện tích đất chưa thu hồi hết trong quá trình giải phóng mặt bằng cho dự án mở rộng đường vành đai 3.
Theo Sở Xây dựng thành phố Hà Nội, tình trạng xây nhà siêu mỏng siêu méo diễn ra nhiều nơi, tập trung chủ yếu ở quận Ba Đình, Tây Hồ, Cầu Giấy, Đống Đa và Bắc Từ Liêm.
Sau nhiều lần khẳng định xử lý nghiêm nhà siêu mỏng siêu méo, mới đây, Sở Xây dựng Hà Nội tiếp tục có văn bản yêu cầu các quận, huyện, thị xã chấp hành nghiêm túc chỉ thị của Chủ tịch thành phố.
Phải xử lý ngay những trường hợp mới phát sinh.
Ngoài ra, sở này cũng yêu cầu các địa phương có phương án thu hồi các thửa đất ngoài chỉ giới để sử dụng vào mục đích công cộng nếu đã hợp thửa hợp khối.
Đáng nói, đây không phải là lần đầu tiên thành phố Hà Nội yêu cầu xử lý triệt để nhà siêu mỏng siêu méo.
Thế nhưng, qua nhiều năm, loại nhà này vẫn tồn tại, mọc lên nhan nhản và bất chấp lệnh cấm của các cơ quan chức năng.